các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kết cấu hạ tầng giao thông. Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng của Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, cấp ủy chính quyền các địa phương để triển khai thực hiện nhiệm vụ.
Kết hợp chặt chẽ phát triển giao thông vận tải với quốc phòng an ninh theo chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Ban chỉ đạo Tổng kết Trung ương, Đại tướng Tô Lâm chúc mừng và biểu dương những thành tích, kết quả mà Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải đã đạt được trong 10 năm qua.
Thời gian tới, Đại tướng Tô Lâm đề nghị Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Quân ủy Trung ương, cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo tổng kết, nghiên cứu, hoàn thiện các tài liệu tổng kết và đề xuất ban hành nghị quyết mới để trình Hội nghị Trung ương 8 khóa 13.
Đồng thời làm tốt công tác bảo vệ Đảng, bảo vệ chính trị nội bộ, trong đó cần tập trung thực hiện nghiêm túc có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, kết luận 21 KLTVK của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Các đề án, chương trình, kế hoạch công tác đảm bảo an ninh trật tự, triển khai thực hiện các kế hoạch đấu tranh phòng chống tội phạm đối với từng hệ loại đối tượng vào từng thời điểm, qua đó góp phần giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn xã.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã đánh giá cao những thành tích mà Công an xã Cư Né đạt được trong những năm vừa qua và cảm ơn sự quan tâm giúp đỡ của cấp ủy, chính quyền địa phương và quần chúng nhân dân để lực lượng công an xã Cư Né hoàn thành tốt nhiệm vụ. Qua nghe ý kiến của đồng chí trưởng công an xã báo cáo rồi có một cái.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu cán bộ chiến sĩ công an xã phải làm tốt hơn nữa công tác tham mưu cho cấp ủy, chính quyền xã, tăng cường phối hợp với các ban ngành, đoàn thể của xã, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tiếp tục cải cách hành chính và làm tốt công tác dân vận.
Cán bộ chiến sĩ công an xã phải thường xuyên tự học hỏi, tự trao đổi kinh nghiệm, tự bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng, xử lý các vụ việc phức tạp tại cơ sở.
Dịp này, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đã tặng quà cho Công an xã Cư Né và gửi lời chúc cán bộ chiến sĩ của Công an xã tiếp tục hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, luôn xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Học viện An ninh Nhân dân vào chiều ngày hôm nay đã tổ chức lễ bế giảng lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho Cục trưởng, Giám đốc và tương đương năm 2023 mở tại Học viện An ninh Nhân dân. Dự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Duy.

Tuy nhiên, đây không phải là văn bản quy phạm pháp luật nên việc luật hóa quy định này là cần thiết.

Chức vào tháng 5. Đến với những nội dung khác, thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức lễ khai trương Cổng Thông tin Điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam.
Cổng thông tin sẽ là nơi cung cấp đến bạn đọc những chủ trương, đường lối chính sách, văn kiện của Đảng, là cổng thông tin giao tiếp giữa Đảng với nhân dân.
Cổng thông tin điện tử được thiết kế như một tổng kho dữ liệu điện tử đa phương tiện, địa chỉ lưu trữ và liên kết các nguồn tài nguyên thông tin của các cơ quan đảng trung ương.
Các tổ chức chính trị xã hội, các bộ ngành, các tỉnh thành ủy thông qua mạng thông tin toàn cầu internet.
Giao diện cổng thông tin gồm 3 khối nội dung lớn: khối tin tức, khối dữ liệu và khối các ứng dụng.
Hiện cổng thông tin đã hoàn thành việc tích hợp dữ liệu từ các cổng thông tin, báo, tạp chí của 108 cơ quan Đảng Trung ương, tổ chức chính trị xã hội, bộ ngành, tỉnh, thành ủy.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ khai trương, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, yêu cầu tiếp tục hoàn thiện cơ sở dữ liệu để vận hành cổng thông suốt, an toàn tuyệt đối.
Đảm bảo cổng là kênh thông tin có tính định hướng, phản ánh toàn diện, kịp thời chủ trương của Đảng cũng như hoạt động của các cơ quan đơn vị.

Sản phẩm có giá trị thông tin đối ngoại được đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng, xuất bản, phát hành, công bố và áp dụng trong và ngoài nước trong thời gian từ ngày 1 tháng 7 năm 2022 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2022.
thời hạn cuối nhận tác phẩm là ngày ba mươi một tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba